Hoạt động này được thực hiện dựa trên nguyên tắc bảo đảm nhanh chóng, kịp thời và hiệu quả.
Tuân thủ đúng chuyên môn kỹ thuật y tế trong cấp cứu trước bệnh viện.
Đồng thời bảo đảm sự phối hợp chặt chẽ giữa các cơ quan, tổ chức, đơn vị, cá nhân có trách nhiệm trong việc cấp cứu người bệnh.
Thành lập các trung tâm cấp cứu trước bệnh viện 115 tại tuyến tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương là đơn vị sự nghiệp có thu trực thuộc Sở Y tế.
Nếu chưa có điều kiện thành lập trung tâm cấp cứu 115 thì sẽ thành lập tổ cấp cứu 115 thuộc Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Sáng ngày 20 tháng 12 tại Hà Nội, Bệnh viện Nhi Trung ương phối hợp cùng các nhà hảo tâm tổ chức chương trình Giáng sinh yêu thương 2000.
Dành tặng cho gần 1.700 bệnh nhi đang điều trị tại bệnh viện.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương, có hàng nghìn em nhỏ mỗi ngày đều chỉ quen thuộc với bông băng, thuốc và tiêm truyền.
Dịp lễ Giáng sinh và một năm mới sắp đến, với mong muốn đem lại những món quà tinh thần, kịp thời động viên, chia sẻ và tiếp thêm nghị lực cho các bệnh nhi.
Chương trình Giáng sinh yêu thương 2020 được tổ chức.
Trong đó có nhiều hoạt động vui chơi ý nghĩa cùng các món quà trao tặng đến các bé.
Mang tới cho các em những niềm vui nho nhỏ để tạm quên đi nỗi đau bệnh tật và đón một Giáng sinh ấm áp.
Trước tình hình thời tiết rét đậm, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có văn bản gửi Phòng Giáo dục và Đào tạo.
Các quận, huyện và các đơn vị trực thuộc về việc bảo đảm sức khỏe và phòng chống rét cho học sinh.
Sở yêu cầu các trường không tổ chức các hoạt động ngoài trời trong những ngày rét đậm rét hại.
Bên cạnh đó, phối hợp với cha mẹ học sinh nhắc nhở các em mặc đủ ấm, không bắt buộc học sinh phải mặc đồng phục trong những ngày giá rét.
Đặc biệt, căn cứ điều kiện thời tiết mỗi vùng, các trường có thể điều chỉnh thời gian học, sao cho học sinh không phải đến trường quá sớm.
Đồng thời các trường phải bảo đảm các điều kiện về cơ sở vật chất, tránh gió lùa.
Ánh sáng và giữ ấm cho học sinh.
Bộ Tài chính đang lấy ý kiến góp ý của nhân dân đối với dự thảo thông tư hướng dẫn quản lý kinh phí thẩm định sách giáo khoa giáo dục phổ thông.
Nguồn kinh phí thẩm định bao gồm nguồn ngân sách nhà nước, trong đó có ngân sách chi sự nghiệp giáo dục và đào tạo, dạy nghề thuộc ngân sách trung ương.
Theo quy định của Luật Ngân sách Nhà nước, nguồn tài trợ hỗ trợ của các tổ chức cá nhân trong và ngoài nước.
Các nguồn vốn xã hội hóa.
Nguồn vốn huy động hợp pháp, nguồn thu khác theo quy định của pháp luật.
Dự thảo cũng nêu rõ nội dung chi và mức chi đối với các hoạt động thẩm định sách giáo khoa, chi phí cho thành viên hội đồng thẩm định.
Tiếp theo chương trình thời sự trưa nay, thẻ chip sẽ thay thế thẻ ATM từ 31 tháng 3 năm 2020.
Tập trung làm tốt.
Công tác khám tuyển quân năm 2000.
Tiếp theo sẽ là một số thông tin về kinh tế.
Ngân hàng Nhà nước vừa có thông báo về việc dừng phát hành thẻ ATM từ ngày 31 tháng 3 năm 2021 và thay thế bằng thẻ chip.
Theo thông tư mới, dự kiến việc thay đổi này sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 3 năm 2020.
Để tạo điều kiện cho các ngân hàng có khoảng thời gian triển khai các biện pháp phù hợp trong việc dừng phát hành thẻ.
ngoài ra các ngân hàng nhà nước vừa có thông báo về việc dừng phát hành thẻ atm từ ngày ba mươi một tháng ba năm hai nghìn hai mươi một
Cũng kéo dài thời hạn buộc các thiết bị chấp nhận thẻ tại điểm bán đang hoạt động tại Việt Nam của tổ chức thanh toán thẻ.
Tuân thủ tiêu chuẩn cơ sở về thẻ chip nội địa thêm một năm so với quy định cũ đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Theo lộ trình của Ngân hàng Nhà nước, đến cuối năm 2021 sẽ có 100% thẻ ngân hàng và các thiết bị chấp nhận thẻ tại Việt Nam phải được chuyển sang tiêu chuẩn chip.
Tuy nhiên, nhiều ngân hàng đang xin gia hạn vì nhiều khả năng khó về đích vào năm 2021.
Do ảnh hưởng từ dịch COVID-19. Thưa quý vị,
Theo số liệu Tổng cục Hải quan vừa công bố, nửa đầu tháng 12, kim ngạch xuất nhập khẩu cả nước đạt hơn 25 tỷ đô la Mỹ.
Qua đó nâng kim ngạch tính từ đầu năm lên hơn 515 tỷ đô la Mỹ.
Cụ thể, kim ngạch xuất khẩu đạt gần 12,3 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó có 4 nhóm hàng đạt kim ngạch từ 1 tỷ đô la Mỹ trở lên, gồm điện thoại và linh kiện, máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện.
Dệt may, máy móc thiết bị.
Ở chiều nhập khẩu đạt kim ngạch gần 13,2 tỷ đô la Mỹ.
Như vậy, đến trung tuần tháng 12, quy mô kim ngạch xuất nhập khẩu cả nước đạt hơn 515 tỷ đô la Mỹ.
Xấp xỉ con số 517,26 tỷ đô la Mỹ của cả năm 2022.
Nhiệm kỳ 2015-2020, tỉnh Phú Thọ đã đạt được nhiều thành tựu trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, an ninh quốc phòng.
Đặc biệt, các chỉ tiêu phát triển kinh tế đều đạt và vượt mục tiêu nghị quyết đề ra.
Hạ tầng kinh tế phát triển tạo động lực mạnh mẽ để tỉnh Phú Thọ tiếp tục thu hút đầu tư đối với các doanh nghiệp có quy mô lớn.
Công nghệ hiện đại, giá trị gia tăng cao, giúp chuyển dịch cơ cấu kinh tế và tạo động lực cho tỉnh phát triển.
Đây là một công ty với 100% vốn Hàn Quốc đầu tư vào tỉnh Phú Thọ từ năm 2000.
Công ty sản xuất linh kiện điện tử theo công nghệ cao.
Hàng năm giải quyết việc làm cho hơn 3.500 lao động và dành nhiều hỗ trợ cho công tác an sinh xã hội của tỉnh.
Từ khi đầu tư tại tỉnh Phú Thọ, công ty chúng tôi nhận được rất nhiều sự quan tâm.
Các đồng chí lãnh đạo tỉnh luôn khuyến khích doanh nghiệp khi có bất kỳ sự khó khăn vướng mắc nào.
Thì nên gọi điện trực tiếp cho lãnh đạo tỉnh để giải quyết kịp thời.
Là một doanh nghiệp nước ngoài tại đây, tôi vô cùng cảm kích.
Trong 5 năm qua, tỉnh Phú Thọ đã tập trung điều chỉnh bổ sung quy hoạch các khu cụm công nghiệp trên địa bàn.
Tạo quỹ đất sạch để thu hút đầu tư. Trên cơ sở chỉ đạo chung của tỉnh cũng như là cái nghị quyết của huyện cũng tiếp tục được định hướng để phát triển thành cái khu công nghiệp mới trên địa bàn, và cụ thể là khu công nghiệp Đại An gắn với cái việc kết nối với cái đường cao tốc Phú Thọ Tuyên Quang.
Trong thời gian tới để thu hút đầu tư cũng như là phát triển công nghiệp trên địa bàn, góp phần vào sự phát triển công nghiệp cũng như là các cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh. Trong thời gian tới, tỉnh Phú Thọ xác định tập trung thực hiện cải cách mạnh mẽ môi trường đầu tư và kinh doanh.
Quan tâm phát triển các thành phần kinh tế, huy động tối đa các nguồn lực cho tập trung phát triển.
Trọng tâm là cơ sở hạ tầng then chốt. Cái mục tiêu để thu hút đầu tư nhưng đồng thời cũng là cái quyết tâm để làm sao đó chúng ta có thật nhiều cái dự án đầu tư của các cái tập đoàn vào lĩnh vực điện, điện tử, các cái ngành công nghiệp phụ trợ để làm sao đó chúng ta có cái tốc độ.
Với những thành tựu đã đạt được trong phát triển kinh tế xã hội 5 năm qua.
Tỉnh Phú Thọ đang là điểm đến hấp dẫn, tin cậy của các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Đây là một trong những tiền đề quan trọng để tỉnh Phú Thọ vững bước vào nhiệm kỳ mới.
Với khí thế và quyết tâm chính trị mới nhằm tiếp tục đưa tỉnh Phú Thọ ngày càng phát triển.
Mưa lũ vừa qua tại Quảng Bình đã làm đất đá vùi lấp hàng trăm hecta đất nông nghiệp.
Trong đó có khoảng 50 hectare đất rất khó cho sản xuất.
Do lượng đất đá vùi lấp quá dày. Hiện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn của tỉnh.
Đang phối hợp với các ngành chức năng nỗ lực tìm giải pháp tháo gỡ.
Giúp người dân sớm có đất sản xuất trong vụ đông xuân sắp tới.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Bình.
Gia đình bà Phạm Thị Tâm, xã Hưng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Kinh tế chủ yếu dựa vào nông nghiệp, hàng năm chỉ trông chờ vào 4 sào ruộng.
Tuy nhiên, do mưa lũ kéo dài vừa qua đã làm đất đá vùi lấp 3 sào ruộng của gia đình bà.
Đồng ruộng hiện nay không thể canh tác trong khi vụ đông xuân cận kề. Thời trước là 2010 á, là phù sa là đất bùn là đến về là trồng rất chi là dễ. Năm đi là 2020 là toàn đất đồi lở về là nên chỉ đất đổ, nên chỉ là trồng không lên, chứ là không gieo được ruộng.
Theo thống kê, toàn bộ huyện Bố Trạch có gần 40 hecta đồng ruộng bị đất đá bồi lấp nghiêm trọng.
Không thể sản xuất được.
Chính quyền địa phương tìm cách đào bóc lớp đất vùi lấp để tìm lại ruộng cho người dân.
Nhưng rất khó khăn vì lượng đất và đá bồi lấp quá dày. Các cơ quan chức năng cũng xác định là đối với cái.
tuy nhiên do mùa lũ kéo dài vừa qua đã làm đất đá vùi lấp ba xào ruộng của gia đình bà
Triển khai cái mô hình, cái thứ nhất là trên cái đất ruộng lúa mà bị bồi lắng mà có chủ động nguồn nước thì chúng tôi sẽ cho triển khai cái mô hình là trải bạt rồi là nuôi cá. Còn đối với những cái diện tích đất cao mà bị bồi lấp sâu, chúng tôi cho đào hố rồi là bỏ các cái loại phân chuồng hoai mục rồi là rơm rạ các thứ lên để tạo độ tơi xốp, sau đó là gieo cái giống bí. Toàn tỉnh Quảng Bình hiện có hơn 120 hecta ruộng các loại bị bùn đất vùi lấp.
Tập trung chủ yếu tại hai huyện Bố Trạch và Quảng Ninh.
Hiện nay, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình đang phối hợp với các ngành chức năng.
Tìm giải pháp tháo gỡ, giúp dân sớm có đất sản xuất trong vụ đông xuân này.
Còn tại tỉnh Bắc Kạn, thời gian gần đây, dịch bệnh trên đàn vật nuôi diễn biến hết sức phức tạp.
Trong khi dịch tả lợn châu Phi trên đàn lợn vẫn chưa thể khống chế.
thì dịch viêm da nổi cục trên châu bò đã lại lan rộng.
Còn dịch lở mồm long móng trên đàn vật nuôi cũng có dấu hiệu bùng phát.
Đến nay, tỉnh Bắc Kạn có thêm 17 xã ở tất cả 7 huyện và thành phố công bố dịch tả lợn châu Phi lần 2 trên đàn lợn.
Toàn tỉnh cũng có đến 9 xã có dịch chưa qua 21 ngày kể từ lúc phát hiện dịch.
Đến thời điểm này, tỉnh Bắc Kạn đã có gần 3.800 con lợn bị bệnh và hơn 45.000 con thuộc diện nguy cơ cao bị lây bệnh.
Trong khi đó, dịch viêm da nổi cục trên đàn trâu bò cũng lan rộng.
Đến nay đã có 68 con bò bị bệnh ở ba huyện là Ngân Sơn, Bắc Nẵm và Bạch Thông.
Ngoài ra, đàn vật nuôi tại tỉnh Bắc Kạn còn phải đối mặt với dịch lở mồm long móng hiện đã xuất hiện tại hai huyện là Chợ Đồn và Ngân Sơn.
Thưa quý vị, Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ vừa bắt một đối tượng tàng trữ và vận chuyển trái phép.

Tổng hợp từ Sơn La đi qua địa bàn tỉnh Phú Thọ mang về xuôi để tiêu thụ.
Khoảng 15 giờ ngày 19 tháng 12, tại tổ 14 khu đoàn kết, phường Tiên Cát, thành phố Việt Trì, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Việt Trì phát hiện và bắt quả tang đối tượng Vũ Văn Thuận, sinh năm 1997, ở tại bản Kiến Lâm, xã Triềng Cang, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đang tàng trữ trái phép ma túy. Tại chỗ, lực lượng chức năng thu giữ hơn 5.000 viên ma túy tổng hợp.
Dạng viên nén. Đối tượng Thuận khai nhận đã sang Lào mua số ma túy trên với giá 60 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Việt Trì đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ, công tác khám tuyển được các tỉnh thành đặc biệt coi trọng.
Bởi đây là khâu quan trọng nhằm lựa chọn những thanh niên có trí lực tốt nhất.
Để chất lượng khám tuyển đạt kết quả cao nhất, cũng phải lựa chọn các y bác sĩ có trình độ chuyên môn.
Kinh nghiệm, đồng thời sử dụng những thiết bị y tế mới, hiện đại để tránh sai sót trong khám tuyển.
Thời điểm này, hàng ngàn thanh niên trong độ tuổi thực hiện nghĩa vụ quân sự tại thành phố Đà Nẵng đang tham gia khám tuyển.
Các quận huyện đặt mục tiêu hoàn thành công tác khám tuyển trước ngày 28 tháng 12.
Với anh Vàng Văn Cương, niềm đam mê những chú ngựa đến một cách tự nhiên từ khi còn là cậu bé 15 tuổi.
Nhưng để trở thành người có thể thuần ngựa, đua ngựa thì cần phải có kỹ năng nhất định. Có nhiều con thì nó.

Nhận được, đó đều là niềm tự hào của anh về những chú ngựa, người bạn thân thiết.
Cũng là phần nào thể hiện sự phóng khoáng, mạnh mẽ của những chàng trai Bắc Hà.
Để sau này, cứ mỗi mùa vụ qua đi, những người nông dân chân đi giày vải lại tung hoành vó ngựa.
Trên những cánh đồng, những đường đua như một khúc ca đẹp nơi Tây Bắc hùng vĩ.
Vào cảnh túng quẫn do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19. Mùa mua sắm tại Mỹ năm nay được các hãng bán lẻ thúc đẩy từ tháng 10 thay vì tháng 11.
Nhằm khuyến khích người tiêu dùng mua sắm sớm hơn để tránh tác động của dịch COVID-19.
Nhưng những số liệu vừa mới được công bố cho thấy kết quả đã không được như mong đợi.
Và khoảng cách giàu nghèo trong xã hội Mỹ đã lại càng gia tăng.
Nghiên cứu của Đại học Chicago và Đại học Notre Dame cho biết.
Trong số những hộ gia đình có thu nhập thấp, một trong sáu hộ có trẻ em hiện không đủ ăn.
Gần 12% dân số Mỹ đang sống trong cảnh nghèo đói, tăng 2,4 điểm phần trăm kể từ tháng 6.
Và là mức tăng đột biến lớn nhất trong 6 thập kỷ qua.
Trong khi đó, giá trị tài sản ròng của những hộ gia đình có thu nhập cao lại tăng lên trong đại dịch.
Các cơ quan y tế Thái Lan thông báo vừa phát hiện 548 ca dương tính với COVID-19 tại tỉnh Samut Sakhon.
Số ca nhiễm COVID-19 mới được phát hiện tại Thái Lan là số ca nhiễm lớn nhất trong ngày.
Kể từ khi ca bệnh đầu tiên được phát hiện ở nước này hồi tháng 1 năm nay.
Tổng Giám đốc Cục Khoa học Y tế Thái Lan.
Ông Opas Karnkawinpong cho biết tất cả những ca nhiễm COVID-19 vừa được phát hiện đều có liên quan tới bệnh nhân 67 tuổi.
Một phụ nữ bán hàng ở một chợ hải sản tại tỉnh Samut Sakhon có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19 từ ngày 17 tháng 12.
Theo ông Opas, có tới 90% số bệnh nhân mới được phát hiện không hề có triệu chứng nhiễm bệnh.
Ngay lập tức, giới chức địa phương tuyên bố sẽ đóng cửa một số cơ sở thương mại, trường học.
Trung tâm thể thao và sân vận động trong tỉnh để ngăn chặn sự lây lan của virus.
Người dân được yêu cầu không đi lại trong khoảng thời gian từ 10 giờ tối hôm trước tới 5 giờ sáng hôm sau.
Toàn bộ các lao động nhập cư bị cấm di chuyển, đồng thời việc ra vào tỉnh Samut Sakhon cũng sẽ bị kiểm soát chặt chẽ.
Gần đây xuất hiện một số biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 được ghi nhận rải rác ở một số quốc gia.
Từ đó dấy lên lo ngại rằng vaccine sẽ không hiệu quả.
Tuy nhiên, giới khoa học quốc tế khẳng định vaccine COVID-19 đáp ứng được với tất cả các biến chủng virus.
Theo giới khoa học, virus corona mới tuy có thể đột biến nhanh hơn các loại virus cúm khác nhưng đều nằm trong phạm vi đột biến cho phép.
Các nhà sản xuất vaccine đã tính toán kỹ lưỡng về các nguy cơ này, không có biến chủng nào quá khác biệt.
Còn về độc lực, các biến chứng mới cũng không gây ra những triệu chứng nào lạ hoặc là nguy hiểm hơn chủng ban đầu.
Trong khi đó, theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, vaccine ngừa COVID-19 sẽ được phân phối cho các nước nghèo vào đầu năm 2021.
WHO và các đối tác của cơ chế tiếp cận vaccine toàn cầu COVAX đã tiếp cận được gần 2 tỷ liều vaccine.
Toàn bộ 190 nền kinh tế đồng ý tham gia chương trình sẽ tiếp cận được vaccine trong 6 tháng đầu năm 2021.
Lô hàng đầu tiên sẽ bắt đầu được phân phối trong quý 1 năm 2020.
Thịt gà nuôi cấy trong phòng thí nghiệm vừa chính thức được đưa vào thực đơn phục vụ thực khách tại nhà hàng 1880 nằm ở trung tâm giải trí Robert Quay của Singapore.
Đây được xem là dấu mốc lịch sử ẩm thực.
Mà những người tạo ra sản phẩm này.
Hy vọng góp phần giảm thiểu những tác hại đến môi trường từ hoạt động sản xuất thực phẩm của con người.
Hồi đầu tháng này, công ty khởi nghiệp Eat Just của Mỹ cho biết Singapore đã cho phép công ty này bán thịt gà được nuôi cấy trong phòng thí nghiệm.
Theo đó, Singapore đã trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới cho phép bán sản phẩm được gọi là thịt mà không phải là từ động vật bị giết mổ.
Giám đốc điều hành Eat Just, ông Josh Tetrick cho biết, việc thương mại hóa sản phẩm này đưa con người tiến gần hơn tới thế giới.
Nơi con người có thể ăn thịt mà không cần phải phá hủy rừng, gây tổn hại tới môi trường sống của các loài động vật hay sử dụng kháng sinh.
Công ty cho rằng các sản phẩm thịt nuôi cấy trong phòng thí nghiệm sẽ đóng vai trò quan trọng trong việc đảm bảo nguồn cung cấp thực phẩm an toàn.
Mặc dù vẫn còn những quan ngại cho rằng loại thịt này sẽ có giá khá đắt đỏ, song công ty đã đạt được tiến bộ đáng kể trong việc giảm giá thành.